Chiều nay theo giờ địa phương, tức là 11 giờ 10 phút ngày 14 tháng 3 theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến thủ đô Canberra, bắt đầu chuyến thăm chính thức Australia và tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Australia theo lời mời của Thủ tướng Malcolm Turnbull. Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, phu nhân và đoàn cấp cao Việt Nam tại sân bay, về phía Australia.
đón thủ tướng nguyễn xuân phúc phu nhân và đoàn cấp cao việt nam tại sân bay
Cán bộ đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Australia.
Theo chương trình, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull sẽ chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân vào sáng ngày 15 tháng 3.
Tiếp đó, hai thủ tướng tiến hành hội đàm và chứng kiến lễ ký kết các thỏa thuận hợp tác giữa hai bên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng sẽ gặp lãnh đạo Thượng viện và Hạ viện, chào xã giao toàn quyền Australia và một số hoạt động tiếp xúc khác.
Còn vào chiều nay, theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ thăm Đại học Quốc gia Australia, gặp gỡ cán bộ đại sứ quán và bà con kiều bào Việt Nam ở.